cà chua còn là sản phẩm nông nghiệp mang lại nguồn lợi nhuận không nhỏ
Có tác dụng thần kỳ đối với sức khỏe, cà chua còn là sản phẩm nông nghiệp mang lại nguồn lợi nhuận không nhỏ. Trong những giống cà chua phổ biến trên thế giới.
Có một giống cà chua nhỏ bé nhưng được cả thế giới ưa chuộng.
Vì hàm lượng dinh dưỡng cũng như sản lượng khổng lồ mà loại trái này mang lại.
Cà chua bi hay còn gọi là cà chua cherry.
Được trồng phổ biến từ những thập niên năm 1800.
Nguồn gốc đầu tiên của cà chua bi được cho là từ vùng Ai Cập.
Trong những năm 1919, cà chua bi đã trở nên phổ biến tại Hoa Kỳ.
Giống như trái cà chua, có thể nói con đường phát triển của cà chua bi khá trắc trở.
Mặc dù có xuất xứ từ châu Phi, nhưng loại quả này gần như vô hình tại đây.
Cho đến rất lâu sau, khi cà chua trở thành thức ăn phổ biến ở Mỹ và các nước châu Âu.
Một trong những lý do loại thực phẩm giàu chất bổ dưỡng này.
Không hề nhận được sự quan tâm ở chính đất mẹ của mình.
Là vì hiểu lầm rằng chúng có độc.
Quan niệm rằng cà chua có độc.
được lấy từ ấn tượng đầu tiên về vẻ ngoài và cái tên của nó.
Đầu tiên, cà chua có bộ cánh khá giống với loại quả chết người khác.
Trái anh đào đen.
Cà chua bi, loại thực phẩm đặc biệt bổ dưỡng và ưa chuộng trên thế giới.
Được những nhà làm vườn nghiệp dư ưa chuộng.
Nhưng các bạn biết không, nó từng là giống cây bị loài người xa lánh.
Vì màu sắc và hình dáng của nó.
Chính vì lý do đó nên phải mất một thời gian dài.
Số phận của giống cà chua này cũng như cà chua nói chung.
Mới được quyết định.
Trải qua thời gian, con người đã nhận ra những lợi ích dinh dưỡng và sức khỏe.
Đến từ quả cà chua.
Đến giữa thế kỷ 19, cà chua bi đã gần như phổ biến trên khắp thế giới.
Và được nhiều nhà nông ưa chuộng.
Cà chua hiện phát triển trên toàn thế giới.
Do sự tăng trưởng tối ưu của nó trong nhiều điều kiện phát triển khác nhau.
Loại thực phẩm thông dụng này được trồng ở tận Iceland phía Bắc.
Đến New Zealand ở phía nam địa cầu.
Cà chua bi được sản xuất chủ yếu ở Hoa Kỳ.
Và các nước phía Nam châu Âu.
Ở những vùng khí hậu lạnh.
Việc sản xuất tùy thuộc vào hệ thống nhà kính.
Tại những vùng khô cằn.
Người ta canh tác bằng kỹ thuật trồng cấy trong nước.
Nghĩa là không cần đất.
Cà chua được trồng trong nước.
Có hòa tan chất dinh dưỡng.
Cà chua được những nhà làm vườn nghiệp dư ưa chuộng.
Nó dễ trồng.
Một vài cây cà chua trồng trong vườn.
Đủ nuôi một gia đình nhỏ.
Hầu hết các giống cà chua bi được trồng.
Để cho ra trái cây màu đỏ.
Nhưng một số giống.
Cho ra quả vàng, cam, hồng, tím.
Xanh lá cây, đen hoặc màu trắng.
Có loại cà chua nhiều màu và có sọc.
Nhiều doanh nhân nông nghiệp giàu có.
Đã tạo ra ngân hàng cung cấp hạt giống cà chua bi thuần chủng.
Định nghĩa về cà chua bi thuần chủng là mơ hồ.
Nhưng không giống với các giống thương mại.
Chúng được côn trùng thụ phấn.
Và được lai tạo trong 40 năm hoặc lâu hơn.
Cà chua bi có hình dạng quả tròn hoặc dài.
Màu đỏ đều rất đẹp.
Loại cà chua này có vị chua.
nhưng ngọt hơn với cà chua thông thường.
Cà chua bi tuy quả nhỏ.
Nhưng dễ trồng, trồng được nhiều vụ trong năm.
Cà chua bi có thời gian sinh trưởng khoảng từ 90 đến 100 ngày.
Có thể trồng được 3 vụ trong năm.
Vụ xuân hè.
Gieo tháng 23, trồng tháng 3 4.
Thu hoạch tháng 5 6.
Vụ sớm, gieo tháng 7, trồng tháng.
8, thu hoạch tháng 9 10.
Vụ chính, gieo hạt từ 20 đến 25 tháng 9.
Chín, trồng từ 18 đến 22 tháng 10.
Thu hoạch tháng 12 và tháng 1.
Gieo hạt tháng 10, trồng tháng 11.
Thu hoạch tháng 2 và 3.
Lợi ích sức khỏe của cà chua bi.
Đến từ sự giàu có của loại quả này.
Về các chất dinh.
Dưỡng và vitamin.
Bao gồm một lượng vitamin A, vitamin C.
Và vitamin K ấn tượng.
Cũng như lượng vitamin B6, folate.
Và thiamin đáng kể.
Chúng cũng là nguồn kali, mangan, magie.
Phốt pho và đồng.
Loại quả này cũng có chất xơ và protein.
Cũng như một số hợp chất hữu cơ.
Cũng góp phần vào lợi ích sức khỏe tổng thể.
Mà cà chua có thể mang lại cho sức khỏe của con người.
Bên cạnh vitamin A, C và E.
Chất kali, canxi và muối khoáng.
Các nhà nghiên cứu khám phá rằng.
Cà chua bi là nguồn cung cấp dồi dào sắc tố lycopene.
Một chất chống oxy hóa hữu hiệu.
Chất này được cho là làm giảm nguy cơ.
Của một số bệnh.
Chẳng hạn như bệnh ung thư và tim mạch.
Quả cà chua bi chiếm từ 93 đến 95% nước.
Và những người ăn kiêng sẽ vui khi biết rằng.
Nó chứa rất ít calo.
Cà chua bi được trồng và ăn trên khắp thế giới.
Nó được sử dụng bằng nhiều cách khác nhau.
Bao gồm cả nguyên liệu trong món salad.
và chế biến thành nước sốt cà chua.
Hoặc súp cà chua.
Cà chua chưa chín màu xanh lá cây.
Cũng có thể được tẩm bột và chiên.
Được sử dụng để làm cho salsa hoặc ngâm.
Nước ép cà chua được bán như là một thức uống.
và được sử dụng trong cocktail.
Như Bloody Mary.